Từ ngày 3 tháng 2 năm 2020, tất cả các học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội được nghỉ học tại nhà.
Để tránh những nguy cơ từ dịch bệnh do chủng mới của virus corona gây ra.
Vừa lo đối phó với dịch bệnh. Giờ đây, chủ đề ở nhà trông trẻ lại trở thành đề tài khiến nhiều cha mẹ đau đầu hơn bao giờ hết.
Mang con trẻ tới công sở. Làm thế nào để phòng dịch tại nhà? Lo lắng về chương trình học của con bị gián đoạn.
Làm sao tránh được những nguy cơ từ TV và smartphone?
Vậy con của quý vị đang làm gì trong kỳ nghỉ do dịch corona?
Hàng trăm chai nước sát khuẩn handmade này là thành quả trong chỉ 2 ngày nghỉ đầu tiên của em Phạm Nhật Tường.
Học sinh lớp 7 trường trung học cơ.
Sở thực nghiệm Hà Nội.
Với niềm đam mê sinh học và sự hướng dẫn của thầy cô giáo cũng như tham khảo trên In tơ nét.
Những ngày nghỉ này là thời gian để Tường sáng chế ra những chai nước sát khuẩn tặng mọi người chống lại dịch corona.
Tuy mới chỉ bắt tay vào sản xuất nước sát khuẩn được ít ngày.
Nhưng nhờ các kênh như giáo viên và fanpage nhà trường.
Nhiều người đã biết đến sản phẩm của Nhật Tường và đến tận nhà để nhận miễn phí.
Em biết được bạn Nhật Tường có tặng nước rửa tay miễn phí.
Qua cái link Facebook của cô thì em qua đây em nhận.
Em thấy đây là một hành động quá nhân văn và rất có tính cộng đồng.
Thay vì lo lắng trước việc nghỉ học dài sẽ khiến con quên kiến thức. Này.
Hay bị cuốn vào các trò chơi, xem TV hay smartphone.
Đồng hành và sáng tạo cùng con, tạo ra những điều nhỏ bé phi thường là cách mà mẹ Nhật Tường đã áp dụng.
Bạn thấy là cái gì giá cả đều tăng, ví dụ như khẩu trang và nước rửa tay.
Thế bạn bảo khẩu trang thì sẽ có các nhà máy khi đi làm ấy thì người ta sẽ sản xuất lại.
Còn nước rửa tay thì bạn ý có một thầy giáo hướng dẫn cách pha chế và bạn tìm hiểu trên mạng.
Và bạn ý đã nhờ mẹ chở đi mua các loại nguyên liệu mà bạn ấy cần để bạn ấy tự pha chế.
Và bạn ấy nói là sẽ muốn tặng các bạn ở lớp và ở trường ạ.
Cũng khiến cộng đồng mạng chia sẻ rộng rãi những ngày vừa qua.
Cậu bé 12 tuổi Andrew Đào Nguyễn cũng đã dùng hết.
Triệu tiền lì xì để mua khẩu trang tặng người đi đường tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong những ngày dịch bệnh do chủng mới của virus corona lan tràn.
Gây hoang mang sợ hãi cho khắp nơi trong cả nước.
Rất nhiều bạn nhỏ cùng sự đồng hành của phụ huynh đã dành quỹ thời gian nghỉ của mình.
Góp phần nhỏ bé ngăn chặn corona gây nhiễm ra cộng đồng.
Ngoài những hành động đẹp giúp đẩy lùi dịch bệnh trong thời gian nghỉ.
Việc phòng tránh dịch, học tập và duy trì kiến thức.
Cho học sinh vẫn được diễn ra với sự kết hợp chặt chẽ giữa gia đình và nhà trường.
Tại các trường học, để duy trì và đảm bảo việc học và thi cho các học sinh.
Đặc biệt là học sinh cuối cấp. Nhà trường vẫn có phương án để các em trong thời gian nghỉ.
Vẫn duy trì ôn tập đảm bảo kiến thức.
Khi mà các em nghỉ như thế này thì các cô cũng sẽ giao rõ các cái việc cũng như là những cái.

Các em có thể báo cáo lại cái kết quả học tập của mình.
Là giáo viên chủ nhiệm của lớp 9 cuối cấp trung học cơ sở.
Ngay trong những ngày đầu tiên của đợt nghỉ.
Cô Diệp đã phối hợp với các bậc phụ huynh theo dõi và giao các bài tập về nhà cho các em học sinh trong lớp.
Dù gặp khó khăn trong việc giao tiếp và trao đổi với học sinh.
Tuy nhiên, những phương án đảm bảo kiến thức và tiến độ học tập để các con không bị động trong những kỳ thi quan trọng sắp tới.
Luôn được cô và nhà trường lên kế hoạch chuẩn bị.
Đối với những học sinh cuối cấp, mình nghĩ là nếu như trong tuần này thì mình có thể giao bài tập ôn tập.
Nhưng còn nếu như cái việc nghỉ mà vẫn kéo dài thì có lẽ là các cô cũng sẽ phải có hướng dạy online.
Dạy trực tuyến bằng cách là livestream các cái bài giảng.
Và cho các con theo dõi trong cái group chung vào một giờ cố định.
Để cho các con có thể thực hiện được cái việc học một cách trôi chảy.
Đối với nhiều gia đình, khoảng thời gian nghỉ này được sử dụng như một dịp để giáo dục con cái.
Tự bảo vệ mình trong đợt đi học sắp tới.
Có hai con cùng.
Trong độ tuổi đến trường.
Những biện pháp vệ sinh cá nhân và các bài học phòng tránh dịch.
Luôn được chị Chi tranh thủ trang bị cho hai bé.
Mình ủng hộ việc là cho các con nghỉ học ở nhà.
Thì mình nghĩ là cái việc mà bố mẹ hy sinh một trong hai người thay phiên nhau nghỉ làm ở nhà trông các con.
Cái việc đó còn tốt hơn rất nhiều khi mà đưa các con đến trường.
Mình không thể nào mà mình bỏ bẵng cái việc mà quản lý các con để cho nhà trường được.
Mà cái đấy phải là sự phối hợp của cả gia đình và nhà trường.
Tận dụng khoảng thời gian nghỉ để chăm sóc.
Bảo vệ con khỏi các nguy cơ dịch bệnh.
Tham gia các hoạt động cộng đồng ý nghĩa.
Hay tăng cường kiến thức và kỹ năng đều là những hoạt động ý nghĩa.
Và nên làm với các gia đình có trẻ nhỏ trong thời gian này.
Sau khoảng thời gian nghỉ dài.
Những kỹ năng, kiến thức và biện pháp phòng dịch.
Chính là cách để các bạn nhỏ có thể bảo vệ mình.

Dặn con là tránh vào những chỗ đông người.
Đi ra ngoài phải đeo khẩu trang.
Khi mà tay bẩn thì phải rửa sạch tay bằng xà phòng ạ.
Uống nước là phải mang theo bình, không được uống chung cốc ạ.